Thưa quý vị, ùn tắc giao thông là một trong những vấn đề nhức nhối của các đô thị lớn tại nước ta.
Và đối với vấn đề này thì những ý tưởng hay giải pháp luôn là một trong những vấn đề để giúp phần nào giải quyết những vấn đề như vậy.
Vâng, trong thời gian vừa qua thì cũng đã xuất hiện nhiều ý tưởng giải pháp để giảm thiểu tình trạng ùn tắc nghiêm trọng tại các thành phố lớn.
Và một trong những giải pháp đang được triển khai đó là ứng dụng trí thông minh nhân tạo trong điều hành tổ chức giao thông.
Vâng, và cụ thể giải pháp này đang được triển khai như thế nào?
Người dân và các chuyên gia đánh giá ra sao thì xin mời quý vị hãy theo dõi câu chuyện giao thông ngay sau đây của chúng tôi.
Đếm số lượng phương tiện từ camera giám sát trên đường, sau đó kết hợp với trí thông minh nhân tạo, cùng tự động phát hiện những vi phạm giao thông trên đường.
Từ đó, hệ thống cũng đưa ra các giải pháp điều chỉnh giao thông trên các tuyến đường trong các khung giờ khác nhau, dự báo tình hình ùn tắc có thể xảy ra.
Đây là hệ thống giao thông thông minh sử dụng trí tuệ nhân tạo, đưa các nhóm.
Bạn trẻ đang học công nghệ tại trường Đại học Bách khoa Hà Nội nghiên cứu.
Ý tưởng này cũng đã giành giải nhất giải pháp công nghệ an toàn giao thông trong cuộc thi sáng kiến an toàn giao thông năm 2022.
2022. Nhờ việc xác định được lưu lượng hiện tại thì hệ thống hoàn toàn có thể lưu lại từng mốc thời gian một, 30 phút một, 15 phút một lưu lượng thế nào.
Nhà quản lý cũng có thể nhìn và mình có thể có một cái mức cảnh báo để xem nguy cơ gây tắc nghẽn nặng ở đâu là cao nhất.
Thì từ đấy sẽ có thể điều phối làn đường hoặc là điều phối lực lượng cảnh sát giao thông để có thể đến trực tiếp và giải quyết vấn đề.
Thì tiếp theo bọn em có thể sử dụng cái dữ liệu dự đoán đấy để làm một bài toán, đấy là xác định thời lượng thích hợp nhất cho một cái đèn tín hiệu tại một địa điểm ạ.
Hiện nay, các hệ thống giao thông thông minh sử dụng trí tuệ nhân tạo chưa được sử dụng rộng rãi tại các đô thị.
Tại Hà Nội, từ đầu năm đến nay, chỉ có hai vị trí được thí điểm các biển báo sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Để cảnh báo ủn tắc và tai nạn giao thông.
Tuy mới chỉ được đưa vào sử dụng, thế nhưng các biển báo thông minh này lại được người dân đánh giá cao về tính hiệu quả của nó.
Nó sẽ giúp cho mình là có cái hướng đi, có nghĩa là có cái chủ động về cái hướng đi của mình.
Nếu mà mình thấy ở trên cái khu vực ở phía ngã tư Sở này nó bị ùn tắc là mình có thể rẽ luôn xuống cái đường kia để mình đi.
Để tránh là việc là mình phải dồn lên trên này, mình chờ đợi rất là lâu.
Thực tế hiện nay thì khi mà tham gia giao thông thì có một bên đang đứng chờ.
Và một bên thì lại phải dừng chờ rất là lãng phí.
Do đó thì cái việc mà căn cứ vào cái lưu lượng đếm xe để giải phóng nạn ùn tắc giao thông thì sẽ góp phần giảm ách tắc tại những giờ cao điểm tại Hà Nội hiện nay.
Tôi nghĩ là các cơ quan quản lý sẽ dựa vào đó để có thể là xây dựng cũng như quy hoạch lại những cơ sở hạ tầng của thành phố.
Vốn là đang rất là xuống cấp và có nhiều điểm nóng thời gian hiện nay.
Đây sẽ là một cái bước để giúp những người dân chúng tôi có thể là di chuyển nhanh hơn trên đường cũng như là thuận tiện hơn trong cuộc sống.
Các chuyên gia nhận định, việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong quản lý tổ chức giao thông sẽ là bước tiến lớn trong việc xây dựng dữ liệu phương tiện và mạng lưới giao thông đô thị.
Điều này giúp các cơ quan quản lý định hướng rõ ràng mục tiêu tổ chức, phát triển giao thông ngắn hạn và dài hạn của thủ đô.
Tuy nhiên, nhìn nhận thực tế, hiện thành phố Hà Nội có tới 35 điểm thường xuyên xảy ra ủn tắc giao thông vào giờ cao điểm.
Nên việc áp dụng trí thông minh nhân tạo cũng phải lựa chọn những phương án tối ưu nhất.
Chúng ta có thể đưa các phương án đó vào phần mềm trước để xem các phương án có thực sự có ý nghĩa hay không, có đạt được như mong muốn hay không và phương án nào sẽ là phương án tối ưu. Có được tất cả những dữ liệu đó nạp vào phần mềm thì chúng ta mới có được kết quả tốt. Chúng ta phải có một cơ sở dữ liệu để mô phỏng được toàn bộ các dòng xe chạy trong thành phố trên các cái tất cả cung đường khác nhau. Mà trên cơ sở đó chúng ta có thể mô phỏng được toàn bộ các dòng xe đó trong quá trình mà coi giả sử như vận hành hàng ngày ở những khung giờ khác nhau.
Thì chúng ta làm như thế thì nó cân đối, nó tối ưu hơn, đầu tư đúng chỗ hơn và như vậy sẽ mang lại hiệu quả hơn.
Tất nhiên sẽ còn phải mất rất nhiều thời gian để có thể đưa vào sử dụng các công nghệ có sự hỗ trợ của trí tuệ nhân tạo.
Trong kéo giảm ủn tắc giao thông.
Tại Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh cũng như tại các đô thị lớn tại nước ta.
Thế nhưng với sự xuất hiện của các phần mềm, hệ thống sử dụng trí tuệ nhân tạo trong tổ chức giao thông thì cũng là một giải pháp để thay thế các giải pháp cơ học để điều hành giao thông như hiện.